Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết công tác tài chính ngân sách nhà nước năm 2019.
Và triển khai nhiệm vụ tài chính ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Năm 2016, toàn ngành tài chính đã chủ động đề xuất tập trung phấn đấu.
Thực hiện nghiêm và đồng bộ có hiệu quả các giải pháp tài chính, ngân sách nhà nước mà Quốc hội.
Chính phủ đề ra, điều hành quyết liệt thu chi, giữ bội chi ngân sách nhà nước trong phạm vi Quốc hội cho phép.
Quản lý tích cực, từng bước cơ cấu lại, nâng cao tính bền vững nợ công.
Chủ động hội nhập tài chính khu vực và quốc tế.
Tuy nhiên, công tác xây dựng thể chế, chính sách vẫn còn một số trường hợp chưa đảm bảo tiến độ.
Công tác quản lý thu chi ngân sách nhà nước ở một số địa bàn, lĩnh vực chưa được quyết liệt.
Nợ đọng thuế còn lớn, giải ngân vốn đầu tư và phát triển còn chậm.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng biểu dương những thành quả đã đạt được của toàn ngành tài chính trong năm qua.
Thủ tướng yêu cầu trong năm 2017, ngành tài chính cần quản lý, sử dụng ngân sách nhà nước.
Một cách triệt để, tiết kiệm, hiệu quả, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Từng bước cơ cấu lại ngân sách nhà nước, thực hiện các giải pháp xử lý nợ công.
Theo hướng an toàn, bền vững, đồng thời đẩy nhanh cải cách khu vực sự nghiệp công, tinh giản biên chế.